Năm nay, người trồng sắn ở tỉnh Phú Yên thất thu lớn vì nắng hạn và bệnh khảm lá mới bắt đầu vào vụ thu hoạch.
Nhưng ở nhiều cánh đồng sắn, năng suất giảm chỉ còn một nửa nên phần lớn nông dân thua lỗ hoặc hòa vốn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Sông Hinh, vùng trồng sắn trọng điểm của tỉnh Phú Yên.
Ruộng sắn 1,4 hectare của bà Nguyễn Thị Lãnh ở xã Đức Bình Tây, huyện Sông Hinh chỉ thu được 20 tấn, giảm hơn một nửa so với vụ trước.
Sắn 22,8 chữ bột được nhà máy mua với giá 1.750 đồng một kg, bà Lãnh thu được 35 triệu đồng. Có giá lắm cũng chỉ đủ hòa vốn sau khi trừ chi phí.
Vụ sắn 2019-2020, nông dân tỉnh Phú Yên trồng hơn 27.870 ha, vượt hơn 2,5 lần so với quy hoạch và tăng 13% so với năm.
2018.
Nắng hạn kéo dài, kết hợp bệnh khảm lá sắn lây lan trên diện rộng với diện tích lên đến 4.800 hectare, làm năng suất giảm mạnh.
Nếu như năm 2018, một hectare sắn nông dân thu hoạch được 24 tấn, thì năm nay năng suất giảm từ 40 đến 50%. Nguyên nhân là do nắng hạn kéo dài, bệnh khảm lá lây lan nhanh dẫn đến thiệt hại nặng.
Năng suất của nó bình quân ít nhất là một sào nó là được 2 tấn mà nhưng đây là nó một hát mà cả 7 tấn sáng chỉ một sào có 700 kg cho mấy đâu có đạt.
Nếu mà nhiễm bệnh trong cái khoảng thời gian mà sau khi trồng khoảng tháng 2 tháng ấy, thì cái đó ảnh hưởng năng suất từ 80 đến 100%, làm coi như là gần như là mất trắng hoàn toàn.
Còn nếu mà nó bị nhiễm bệnh trong cái giai đoạn mà nó đã hình thành củ rồi thì cái tỷ lệ nó mất ảnh hưởng năng suất thì tầm 30.
Thì nguyên nhân bị nhiễm bệnh là do bà con sử dụng lại cái giống sắn cũ của địa phương của nhà ấy, thì nó mới bị nhiễm bệnh chứ còn bà con cũng chưa có mua.
Được chứng nhận. Do giá mía thấp nên năm 2019, nông dân Phú Yên ồ ạt chuyển đổi sang trồng sắn.
Mặc dù giá sắn tươi hiện nay tương đối ổn định với 2.200 đồng một kg loại 30 chữ bột.
Nhưng năng suất giảm mạnh nên cuối cùng nông dân cũng thất thu.
Riêng xã Đức Bình Tây, huyện miền núi Sông Hinh có đến gần 50% người trồng sắn thua lỗ.